Ngay sau khi dịch tả lợn châu Phi xuất hiện và gây thiệt hại lớn cho các hộ chăn nuôi.
Một số địa phương trên địa bàn thành phố Hải Phòng đã kịp thời chi trả hỗ trợ người chăn nuôi khắc phục khó khăn, giảm thiệt hại.
Công tác này được thực hiện công khai, minh bạch.
Trên địa bàn thành phố Hải Phòng có ba huyện bị dịch tả lợn châu Phi, gồm An Dương, Tiên Lãng và Thủy Nguyên.
Đến thời điểm này, các huyện đều thực hiện chi trả hoặc hoàn thiện các thủ tục chi trả hỗ trợ người chăn nuôi.
Cụ thể, huyện Thủy Nguyên ứng hơn 118,2 triệu đồng từ ngân sách để hỗ trợ 5 hộ chăn nuôi có lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi phát hiện đầu tiên ở thôn 12 xã Chính Mỹ.
Huyện Tiên Lãng chi trả được một hộ 22,3 triệu đồng là nhà bà Phạm Thị Nhẫn ở xã Nam Hưng.
Huyện An Dương hoàn thành thủ tục rút tiền từ nguồn dự phòng để chi trả khoảng hơn 25 triệu đồng cho hộ chăn nuôi ở xã Đại Bản có 4 con lợn bị tiêu hủy.
Hộ anh Vũ Văn Đạt, xã Chính Mỹ, huyện Thủy Nguyên phải tiêu hủy 35 con lợn các loại với trọng lượng 2.366 kg, với mức hỗ trợ là 38.000 đồng một kg.
Gia đình anh nhận được gần 90 triệu đồng.
Tôi cũng đại diện cho tất cả các hộ chăn nuôi cũng xin cảm ơn coi là tất cả các ban ngành, chính quyền địa phương cũng như các cấp các ngành trên cũng nhanh chóng vào cuộc để dập dịch coi là cho trên địa bàn cũng.
Nhanh chóng kịp thời và đền bù rất sớm, hỗ trợ rất sớm cho người dân để mọi người được biết rằng đỡ hoang mang.
Cùng với việc tự ứng ngân sách để chi trả trực tiếp cho người dân, thành phố cũng cấp hơn 4 tỷ đồng cho công tác phòng chống dịch tại các huyện và thực hiện công tác khử trùng tiêu độc.
Tri cục Thú y Hải Phòng mua hơn 20.000 lít hóa chất khử trùng tiêu độc cấp phát đến các huyện để hỗ trợ trực tiếp hộ chăn nuôi khử trùng tiêu độc khu vực chuồng trại chăn nuôi.
Phun khử trùng tiêu độc một số khu vực có nguy cơ cao về nguồn lây nhiễm như khu vực chợ, khu rác thải. Đối với các điểm mà có dịch thì phải thực hiện nghiêm cái việc chôn lấp này, khử trùng này, phòng chống lây lan này, tức là kiểm soát cái sự ra.
Thật gắt gao, thật chặt chẽ qua phương tiện thông tin đại chúng, qua các hệ thống chính trị thì là phải có cái sự tuyên truyền đến người dân để người ta hiểu là dịch thì là rất là nguy hiểm, nguy hiểm với chăn nuôi nhưng không nguy hiểm với người, không lây lan sang người, cho nên bà con hết sức bình tĩnh và thực hiện nghiêm các hướng dẫn của các cơ quan chuyên môn.
Để làm sao mà chúng ta nhanh nhất chúng ta dập được những cái nơi mà đã có, thì đồng thời chúng ta phòng để nó không lây lan ra các nơi khác.
Thành phố Hải Phòng yêu cầu các địa phương phải thống kê, quản lý chặt chẽ đàn lợn trên địa bàn trước và sau thời điểm phát sinh dịch bệnh.
Thiết lập hồ sơ quản lý nguồn gốc đàn lợn nái sinh sản, lợn đực giống, cập nhật báo cáo hàng ngày về Ủy ban nhân dân thành phố.
Qua Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn để phục vụ kịp thời công tác hỗ trợ, bảo đảm công khai minh bạch, giúp các hộ dân yên tâm tích cực tham gia phát hiện phòng chống dịch.